Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, sau hàng loạt nỗ lực của chính quyền địa phương và người nuôi.
Thì lượng nông sản ế đọng do ảnh hưởng của dịch COVID-19 tại các vùng chăn nuôi lớn của tỉnh.
Gồm gà, vịt, tôm loại nhỏ cơ bản đã được giải quyết.
Ngoài việc nhập cho các khu cách ly tập trung thì thương lái từ một số nơi cũng đã đến tổ chức thu mua.
Với giá cao hơn cách đây một tuần. Địa phương cũng đã phun thuốc khử khuẩn, tạo mọi điều kiện.
Để người và phương tiện của thương lái ra vào địa bàn tiêu thụ nông sản.
Tuy hàng gia cầm đã ấm lên nhưng các mặt hàng là rau má, cá diêu hồng và tôm loại lớn vẫn còn tiêu thụ chậm.
Cần tiếp tục kêu gọi người dân hỗ trợ tiêu thụ.